Nhận lời mời của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, Thủ tướng Cộng hòa Thổ Nhĩ Kỳ Binali Yildirim thăm chính thức Việt Nam từ ngày 22 đến ngày 24 tháng 8.
Sáng nay, lễ đón chính thức Thủ tướng Thổ Nhĩ Kỳ đã diễn ra. Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc chủ trì buổi lễ.
Lễ đón chính thức Thủ tướng Cộng hòa Thổ Nhĩ Kỳ diễn ra trong không khí trang trọng tại Phủ Chủ tịch.
Đây là chuyến thăm chính thức Việt Nam của Thủ tướng Cộng hòa Thổ Nhĩ Kỳ Binali Yildirim.
Chuyến thăm nhằm phát triển quan hệ nhiều mặt giữa hai nước, đồng thời là dịp để hai bên trao đổi các biện pháp nhằm thúc đẩy và làm sâu sắc thêm quan hệ hợp tác giữa hai nước.
Trong các lĩnh vực thương mại đầu tư, khoa học công nghệ, giao thông vận tải, giáo dục đào tạo và các lĩnh vực khác.
Trao đổi về các vấn đề khu vực quốc tế mà hai bên cùng quan tâm.
Ngay sau lễ đón, hai nhà lãnh đạo đồng cấp sẽ tiến hành hội đàm và cùng dự lễ ký kết các văn kiện hợp tác.
Buổi chiều, Thủ tướng Binali Yildirim sẽ đến chào xã giao Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.